Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý.
Sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tiếp tục thảo luận tại hội trường chiều nay, việc thực hiện chính sách, pháp luật về quản lý.
Sử dụng vốn, tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn 2011.
Đại biểu Bùi Thị Quỳnh Thơ cho rằng, việc tiếp tục đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Là một chủ trương đúng đắn, qua đó sớm chấm dứt đầu tư giàn trải và hoàn thành việc thoái vốn nhà nước.
Tại các doanh nghiệp cổ phần nhà nước. Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn một số vấn đề nổi cộm.
Thực tiễn chủ trương cổ phần hóa, các doanh nghiệp đã thực hiện cổ phần hóa doanh nghiệp tìm kiếm các đối tác chiến lược.
Nghiên cứu phân chia cổ phần. Tuy nhiên, trong thực tế, nhiều doanh nghiệp đã rơi vào tình trạng.
Rất khó tìm kiếm các nhà đầu tư chiến lược, làm chậm quá trình cổ phần hóa so với kế hoạch đề ra.
Hoặc nếu có thì các nhà đầu tư này lại yêu cầu mua một số cổ phần lớn, nắm giữ cổ phần ưu thế.
Để kiểm soát và điều hành doanh nghiệp. Điều này có thể không đúng với định hướng phát triển.
Đối với một số doanh nghiệp công ích, đặc biệt là tại các địa phương có thu nhập thấp.
Thu nhập của người dân còn thấp, cần có sự hỗ trợ của nhà nước để hỗ trợ giá.
Về tiêu chí doanh nghiệp nhà nước và tỷ lệ nắm giữ cổ phần của nhà nước.
Đại biểu Nguyễn Hữu Toàn nhận định, đây là nội dung chính sách hết sức quan trọng.
Để đưa ra lộ trình củng cố doanh nghiệp cần nắm giữ, cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp nhà nước một cách thực chất.
Qua quá trình thực hiện cổ phần hóa, đã có nhiều lần thay đổi về các tiêu chí phân loại doanh nghiệp.
Đến cuối năm 2016, chúng ta vẫn còn trên 580 doanh nghiệp nhà nước nắm giữ 100% vốn nhà nước.
Và nhiều doanh nghiệp khác nhà nước có cổ phần dàn trải trên nhiều ngành, nhiều lĩnh vực.
Nhiều cử tri cho rằng cổ phần hóa như vậy mang tính hình thức, không đạt mục tiêu huy động nguồn vốn.
Xã hội đầu tư vào doanh nghiệp và đổi mới phương thức quản trị doanh nghiệp.
Do vậy, đề nghị Chính phủ rà soát lại tiêu chí phân loại doanh nghiệp nhà nước.
Danh mục doanh nghiệp nhà nước cổ phần hóa, thu hẹp nhóm ngành, lĩnh vực.
Số lượng doanh nghiệp mà nhà nước cần duy trì 100% vốn nhà nước và giữ cổ phần chi phối.
Việc sử dụng nguồn thu từ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước, thu cổ tức của doanh nghiệp nhà nước hiện nay.
Được đưa vào quỹ hỗ trợ sắp xếp phát triển doanh nghiệp.
Nhiều khoản chi sử dụng quỹ chưa theo quy trình quản lý ngân sách nhà nước.
Do vậy, đại biểu Nguyễn Hữu Toàn đề nghị Quốc hội cần luật hóa các khoản thu chi của quỹ.
Để bảo đảm đồng bộ với luật ngân sách nhà nước, đồng thời định hướng sử dụng nguồn vốn của quỹ.
Để tập trung đầu tư vào một số dự án cơ sở hạ tầng quan trọng của quốc gia.